Trong ngày hôm qua, trên đường bộ cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khi một chiếc xe ô tô đã tông liên hoàn vào 17 xe máy ở Hà Nội.
Ngay trong tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự lái xe Hoàng Ngọc Vĩnh, trú tại Bồ Đề, Long Biên, Hà Nội.
Để điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó vào khoảng 16 giờ cùng ngày tại khu vực ngã tư Võ Chí Công Xuân La, phường Xuân La, quận Tây Hồ.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe ô tô mang biển số 29A 8.
Do tài xế Hoàng Ngọc Vĩnh điều khiển với 17 xe máy.
Hậu quả là 18 người bị thương được đưa đi cấp cứu kịp thời và đang điều trị tại bệnh viện.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp với công an quận Tây Hồ khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Điều tra làm rõ vụ việc. Qua kiểm tra, không phát hiện lái xe Vĩnh có nồng độ cồn.
Và âm tính với chất ma túy. Nguyên nhân ban đầu được xác định do tài xế đạp nhầm chân ga.
Liên quan tới vụ việc, Bộ Y tế vừa ra văn bản chỉ đạo gấp gửi bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đề nghị các đơn vị tập trung mọi nguồn lực thuốc men, trang thiết bị y tế.
Khẩn trương cứu chữa kịp thời các trường hợp nặng, hạn chế thấp nhất các trường hợp tử vong.
Giảm thiểu thiệt hại do vụ tai nạn gây ra.